Trị, mời quý vị và các bạn cùng đến với khu di tích lịch sử sân bay Tà Cơn.
Sân bay Tà Cơn thuộc xã Tân Hợp, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị là địa danh gắn với chiến dịch giải phóng Khe Sanh năm 1968.
Di tích lịch sử này đã được xếp hạng quốc gia ngày 12 tháng 12 năm 1986. Vào những năm 1966-1968, sân bay Tà Kênh là một.